Theo Tổng cục Thống kê, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 1 năm 2019 ước đạt 20 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,9% so với tháng trước đó.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước đạt 6,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,9%, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 13,58 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,2.
Về thị trường hàng hóa xuất khẩu, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong tháng 1 năm 2019 với kim ngạch đạt 4 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,8% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là Trung Quốc đạt 3,8 tỷ đô la Mỹ, thị trường EU đạt 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Trong tháng 1 năm 2019, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu ước tính đạt 20,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,7% so với tháng trước và tăng 3,1% so với cùng kỳ.
Trong đó Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước tính đạt.